Theo Tổng cục Thống kê, quý 1 năm 2018, tốc độ tăng trưởng GDP nông lâm sản và thủy sản tăng 4,.
Mức tăng cao nhất trong 13 năm gần đây.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản 3 tháng đầu năm 2018 tăng 9,6% so với cùng kỳ năm 2017.
Tuy nhiên, một số mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam như là cà phê, cao su, hồ tiêu hay là chè.
Lại bất ngờ giảm mạnh về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Hồ tiêu có sự giảm khá mạnh về giá xuất khẩu với gần 45% so với cùng kỳ năm 2015.
Dù tăng về sản lượng xuất khẩu nhưng giá trị xuất khẩu tiêu 3 tháng đầu năm vẫn giảm trên 37%, đạt 203 triệu đô la Mỹ.
Tiếp đến là cao su, mặt hàng này ước xuất khẩu được 272.000 tấn với 403 triệu đô la Mỹ.
tăng tám chín về khối lượng nhưng giảm gần hai mươi một về khối lượng
nhưng giảm gần 21% về giá trị so với cùng kỳ năm 2017.
Xuất khẩu cà phê ước đạt 520.000 tấn với 1 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,1% về khối lượng nhưng lại giảm 1,7% về giá trị so với cùng kỳ năm 2017.
Giá cà phê xuất khẩu bình quân 2 tháng đầu năm đạt 1.945 usd một tấn, giảm 14,2% so với cùng kỳ năm 2015.
Theo đó, nguyên nhân được đưa ra về sự giảm giá mạnh của các mặt hàng chủ lực này là do giá xuất khẩu.
Giảm khá.